những ngân hàng di động đang tới từng thôn xã góp phần tạo động lực cho người nông dân và khu vực vùng sâu vùng xa trên khắp mọi miền tổ quốc nỗ lực vươn lên phát triển kinh tế so đói giảm nghèo đóng góp tích cực cho sự phát triển bền vững của nông nghiệp nông thôn việt nam
Những ngân hàng di động đang tới từng thôn xã, góp phần tạo động lực cho người nông dân và khu vực vùng sâu vùng xa trên khắp mọi miền Tổ quốc nỗ lực vươn lên phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, đóng góp tích cực cho sự phát triển bền vững của nông nghiệp nông thôn Việt Nam.